Đã lên đến trên 41.000 người, hàng nghìn tòa nhà và công trình kiến trúc bị phá hủy.
Trong khi đó, những người sống sót phải đối mặt với khủng hoảng về thực phẩm và nơi trú ẩn.
Thời tiết giá lạnh càng khiến cho điều kiện sinh hoạt thêm phần khắc nghiệt.
Phát biểu tại cuộc họp nội các vào tối qua tại trụ sở của Cơ quan Quản lý Khẩn cấp và Thảm họa.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan cam kết sẽ thúc đẩy nỗ lực giải cứu.
Và phục hồi sau trận động đất kinh hoàng vừa qua.
Tổng thống Erdogan cam kết công tác cứu hộ sẽ được triển khai triệt để.
Ông cho biết công tác đánh giá mức độ thiệt hại sẽ được hoàn thiện trong một tuần.
Và quá trình tái xây dựng sẽ bắt đầu trong vài tháng.
Trong đó mọi ngôi nhà và nơi làm việc bị phá hủy hoặc hư hại sẽ được xây dựng lại và trao trả cho chính chủ.
Nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ cũng thừa nhận những bất cập trong cách thức ứng phó đầu tiên của chính phủ.
Sau khi động đất xảy ra, đồng thời khẳng định tình hình hiện đang trong tầm kiểm soát.
Liên quan đến công tác cứu hộ.
Đêm ngày 14 tháng 2, lực lượng cứu hộ đã giải cứu thêm hai người sống sót.
Trong đó có một phụ nữ 77 tuổi tại thành phố Adiyaman và một phụ nữ 42 tuổi tại thành phố Kahramanmaras.
Sau hơn 210 giờ bị vùi lấp dưới các đống đổ nát.
Liên Hợp Quốc cho biết giai đoạn giải cứu các nạn nhân đang gần kết thúc.
Và trọng tâm sẽ được chuyển dần sang cung cấp nơi trú ẩn, lương thực và giáo dục.
Khoảng 26 triệu người tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đang cần đến hỗ trợ nhân đạo.
Trong khi rủi ro sức khỏe liên quan thời tiết giá lạnh, an toàn vệ sinh.
Và nguy cơ về các bệnh truyền nhiễm đang gia tăng.